Báo Tuổi Trẻ thông tin vào tối ngày 19 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đơn vị đã bàn giao nghi phạm Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất.
Và hồ sơ vụ việc cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội để tiếp tục làm rõ vụ việc cháu bé 3 tuổi có dị vật giống như là đinh găm vào hộp sọ.
Theo công an, nghi phạm Huyên chính là người tình của mẹ cháu bé.
Trong ngày, ông Nguyễn Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng chỉ đạo xác minh, điều tra vụ việc và xử lý nghiêm hành vi bạo lực trẻ em nếu có.
Bên cạnh đó, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp ban đầu 13 triệu đồng để điều trị chăm sóc sức khỏe.